Cho bà con. Thế nhưng bây giờ có mỗi cái là tôi đang rất là thèm vốn thì mong nhà nước và bên ngân hàng hỗ trợ cho tôi cái vốn để tôi vươn xa cái sản phẩm này sang nước ngoài.
Những hộ kinh doanh như gia đình anh Vinh có mặt ở khắp Việt Nam, từ những quán phở ở Hà Nội tới những lò gốm ở Bát Tràng.
Từ những cửa hàng tiện lợi mới mở vài năm tới những xưởng sản xuất nước mắm hàng chục năm tuổi.
nếu như vào năm một nghìn chín trăm chín mươi chín nước ta chỉ có hơn một phần
Nước ta chỉ có hơn 1,5 triệu hộ kinh doanh, sử dụng 3 triệu lao động và đóng góp 9% GDP.
Thì tới năm 2015 đã có tới 4,8 triệu hộ kinh doanh, sử dụng 8 triệu lao động, đóng góp tới 32% GDP và đạt tổng doanh thu trên 2,2 triệu tỷ đồng.
Trong số đó, có nhiều hộ kinh doanh đã đạt tới quy mô lớn hơn nhiều doanh nghiệp cỡ nhỏ.
Những hộ kinh doanh, người ta ẩn ở trong dưới cái hình thức hộ kinh doanh.
Nhưng mà nhiều hộ hiện nay có quy mô như của một công nghiệp.

Theo bà Nguyễn Thị Cúc, Chủ tịch Hội Tư vấn Thuế Việt Nam.
Trong số 5 triệu hộ kinh doanh, có tới 3,4 triệu hộ không có đăng ký kinh doanh.
Trong khi số đã đăng ký, đã được cấp mã số thuế chỉ là 1,6 triệu hộ.
Và với hình thức áp thuế khoán, số tiền thuế mà khu vực hộ kinh doanh đóng góp cho ngân sách nhà nước hiện nay.
Chỉ chiếm khoảng 3% tổng thu ngân sách nhà nước, một con số không đáng kể.
Nếu so sánh với mức đóng góp.
32% vào GDP.
Đó là lý do nhiều chuyên gia cho rằng cần tạo ra hành lang chính sách.
Để các hộ kinh doanh nhanh chóng trở thành doanh nghiệp.
Một lý do khác được các chuyên gia đưa ra là mô hình doanh nghiệp là mô hình ưu việt nhất.
Để các thực thể kinh doanh có thể tăng quy mô, mở rộng sản xuất kinh doanh.
Hộ kinh doanh thì một cái cơ sở kinh doanh chỉ được tổ chức kinh doanh trong cái địa bàn của cái huyện, quận của mình thôi.
Không được phép mở chi nhánh, mở văn phòng đại diện.
Mở các cái đơn vị khác.
Vì thế nên nó rất hạn chế về mặt phát triển và tăng trưởng.
Hạn chế về lao động, hạn chế về địa bàn, hạn chế về mọi mặt.
Kể cả tham gia những cái việc vào các cái thị trường quốc tế.
Trong tín dụng cũng vậy, hộ kinh doanh rất khó để được đáp ứng được các yêu cầu của tín dụng.
Ví dụ như là muốn vay theo cái hình thức tín chấp chẳng hạn.
Hoặc là căn cứ vào kết quả kinh doanh để được vay.
Với những cái số lượng nhiều, hạn mức cao.
Thì hộ kinh doanh đều thiệt thòi.
Trong khi đó thì doanh nghiệp thì được mở rất nhiều điểm bán hàng khác nhau.
Trên toàn quốc có thể mở chi nhánh văn phòng đại diện.
Riêng cái điểm đó thôi nó đã tạo nên hai cái vị thế tham gia kinh doanh khác nhau.
Tuy nhiên, thực tiễn cuộc vận động các hộ kinh doanh phát triển thành doanh nghiệp.
Sau khoảng 2 năm thực hiện lại không đạt được kết quả như kỳ vọng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có khoảng 250 hộ kinh doanh cá thể.
Sau một năm chính quyền thành phố vận động với nhiều chính sách ưu đãi.
Chỉ 1% trong số này quyết định đăng ký thành lập doanh nghiệp.
Còn tại Hà Nội, nơi có khoảng 200.000 hộ kinh doanh.
Số lượng hộ chuyển đổi thành doanh nghiệp còn ít hơn nữa.
Nguyên nhân, theo các doanh nghiệp này.
Là họ chưa nhìn thấy lợi ích của việc chuyển sang hình thức doanh nghiệp.
Trong khi những bất tiện thì.

Lợi cái gì họ chưa nhìn thấy.
Trong khi đó thì họ lại nhìn thấy rõ những cái bất lợi.
Khi chuyển sang mô hình doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Thì vấn đề thủ tục chuyển đổi phức tạp.
Vấn đề về phải tuân theo những cái tiêu chuẩn.
Những cái quy định đối với lại doanh nghiệp.
Trong vấn đề quản trị, trong vấn đề là lập sổ sách tài chính.
Trong vấn đề kê khai nộp thuế.
Và thậm chí là phải chịu những cái mức thuế.
Mà lẽ ra hoạt động quy mô doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Quy mô hộ cá thể họ không phải chịu.
Với hộ kinh doanh thì cái việc thực hiện cái luật kế toán thống kê.
Nó cũng đơn giản hơn, nó chỉ có 7 loại sổ sách thôi.
Nhưng mà trong khi đó ở doanh nghiệp.
Thì có thể đến mấy chục loại sổ sách.
Khoảng hơn 34 loại sổ sách.
Như vậy tức là họ chuyển sang thì họ lại.
Phải có một cái áp lực thực thi pháp luật cao hơn.
Cái thứ hai nữa, trong cái khu vực hộ kinh doanh.
Thì cái thuế nó cũng đơn giản hơn.
Áp dụng bằng thuế khoán.
Thuế khoán tức là loại hình thức thuế.
Mà chủ hộ kinh doanh cùng với cán bộ thuế.
Cùng nhau thống nhất ra một cái mức thuế.
Ấn định cái doanh thu của cái hộ kinh doanh đó là từng ý và cứ nộp như vậy.
Thì rõ ràng áp dụng với hình thức thuế này.
Thì đối với hộ kinh doanh họ chả phải thực hiện gì nhiều nội dung cả.
Và nếu mà cái mức ấn định này mà có lợi cho họ.
Thì họ sẽ trụ lại với cái hình thức hộ kinh doanh.
Trong khi pháp luật tại Việt Nam đã xây dựng được một hệ thống khá hoàn chỉnh.
Để điều chỉnh các hoạt động của doanh nghiệp.
Thì các quy định pháp luật đối với hộ kinh doanh cá thể hiện vẫn còn khá đơn giản.
Việc xác định thuế của loại hình kinh doanh này không được xác định bằng sổ sách.
Hoặc bằng những bằng chứng về doanh thu.
Mà chỉ được đưa ra thông qua thỏa thuận, thống nhất giữa người nộp thuế với cơ quan thuế.
Kết quả là tại Việt Nam tồn tại nhiều doanh nghiệp có doanh thu hàng năm lên tới.

Mỗi năm chỉ đóng khoảng 3 triệu tiền thuế môn bài.
Trước thực tế đó, một số ý kiến cho rằng cần mở rộng phạm vi của luật doanh nghiệp.
Để luật này điều chỉnh cả các hoạt động của các hộ kinh doanh cá thể.
Tuy nhiên, các chuyên gia lại cho rằng điều đó không thể giải quyết được vấn đề.
Đại đa số hộ kinh doanh không muốn trở thành doanh nghiệp. Cái mục tiêu, cái phạm vi điều chỉnh của luật doanh nghiệp là chủ yếu là điều chỉnh về cái khâu gia nhập thị trường và cái khâu về quản trị doanh nghiệp. Thế thì quan trọng nhất là ứng xử thế nào đối với hộ kinh doanh hiện nay.

Cùng với đó, các chuyên gia cũng cho rằng công tác vận động hộ kinh doanh.
Thời gian qua chưa thực sự hiệu quả, một phần do chưa phân loại được đối tượng vận động.
Và không phải hộ kinh doanh nào cũng cần phải trở thành doanh nghiệp. Hộ kinh doanh có những người người ta không có nhu cầu làm doanh nghiệp.
Tôi chỉ muốn kinh doanh trong cái xã của tôi thôi, thậm chí cái thôn của tôi thôi. Đừng bắt tôi làm giám đốc.
Và cũng đừng coi tôi như một giám đốc. Hãy rất đơn giản.
Thì chú ý rằng trong khoảng 5 triệu hộ kinh doanh của Việt Nam.
Trong đó có khoảng 1,7 triệu hộ kinh doanh đã đăng ký.
Thì không phải hộ kinh doanh nào cũng có quy mô, cũng có doanh thu.
Cũng có cái tầm hoạt động.
phần doanh nghiệp này phần doanh nghiệp này
Phần lớn họ là những người kinh doanh nhỏ lẻ.
Vì thế nên tôi cho rằng là chúng ta phải quan tâm cả đến cái chỗ này.
Mà anh biết là cái hộ kinh doanh mà nhỏ lẻ, thị trường đôi khi là một cái thôn thôi.
Đấy là một hộ kinh doanh còn gì nữa.
Thì đấy chính là công cụ thoát nghèo.
Nếu áp lực coi họ như một doanh nghiệp.
Thì các chính sách phải dành cho họ như một doanh nghiệp.
Điều đó là không nên.
Theo ước tính của Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Trong số 5 triệu hộ kinh doanh hiện nay trên cả nước.
Chỉ có khoảng 360 hộ có quy mô và doanh thu tương đương với các doanh nghiệp.
Chính những hộ có quy mô kinh doanh lớn này có nhu cầu thực sự về mở rộng quy mô.
Phạm vi hoạt động và cần tới những đặc tính ưu việt của loại hình doanh nghiệp.
Và đó cũng chính là đối tượng cần vận động thành lập doanh nghiệp.
Vì vậy, thay vì thiết kế chính sách thúc đẩy toàn bộ số hộ kinh doanh lên thành doanh nghiệp.
Chính sách cần hướng tới 360.000 hộ kinh doanh này nhiều hơn.
Và chính sách quan trọng nhất, theo các chuyên gia, là xem xét lại nghĩa vụ thuế.
Cũng như phương pháp tính thuế đối với các hộ kinh doanh lớn.
Nhằm tạo ra sự công bằng về nghĩa vụ thuế với các doanh nghiệp có quy mô tương đương.

Chung một cái chính sách, chính sách thuế là áp dụng chung.
Anh đã đạt cái quy mô này, cái mức doanh thu này thì anh phải làm cái này.
Và tính toán cái chỗ nào đừng để cho người làm hộ kinh doanh.
Họ trốn thuế được, họ lật được cái doanh thu.
Tôi nói và tôi xin nói lại là cái số hộ kinh doanh mà có cái tỷ lệ tương đương quy mô với doanh nghiệp.
Nói về số tuyệt đối thì cũng nhiều.
Chúng tôi ước tính nó khoảng chừng 350 ngàn khoảng.
Nhưng mà nếu đặt nó ở trong cái hơn 5 triệu hộ kinh doanh thì nó cũng là một số rất ít.
Nếu mà chúng ta làm chính sách không khéo thì cái hơn 90% những người kinh doanh nhỏ kia sẽ gặp muôn vàn khó khăn.
Cùng với đó, các chuyên gia cũng cho rằng Việt Nam cần học hỏi kinh nghiệm hỗ trợ việc chuyển đổi mô hình này của một số nước trong khu vực.
Chẳng hạn, tại Thái Lan, bên cạnh việc tạo môi trường thuận lợi, thủ tục thuận lợi để chuyển đổi hộ kinh doanh thành doanh nghiệp.
Nước này không đánh thuế VAT với các đối tượng doanh nghiệp siêu nhỏ có nguồn doanh thu mỗi năm dưới 1,5 triệu bạt, tương đương 1 tỷ đồng.
Chuyển như thế thì nó có những cái tác động như thế nào đối với chính doanh nghiệp?
Chính phủ và xã hội. Và thông qua cái đánh giá như thế cùng với việc hỗ trợ ở doanh nghiệp chuyển sang chính thức hóa.
Thì cần có những cái nghiên cứu và đặc biệt là học hỏi kinh nghiệm quốc tế tương đối là tốt để có được cái chính sách là khuyến khích nó phù hợp.
Và quan trọng nhất, theo ý kiến chung của các chuyên gia, là phải xem xét lại cách tính thuế của các hộ kinh doanh cá thể có quy mô lớn.
Sao cho nghĩa vụ nộp thuế của các hộ kinh doanh này tương đương với các doanh nghiệp cùng quy mô.
Và hình thức hộ kinh doanh không còn là nơi để họ né tránh nghĩa vụ nộp thuế cho ngân hàng.
Công khai minh bạch hơn về các nghĩa vụ thuế, về quy trình ấn định mức thuế phải nộp của các hộ kinh doanh.
Nhưng mà về lâu dài chúng tôi cho rằng phải minh bạch hơn nữa, cần phải tiến hành một cách thực chất.
Làm sao các hộ kinh doanh người ta cảm thấy có lợi ích thực sự, có những động lực kinh tế để chuyển từ mô hình của hộ kinh doanh lên thành doanh nghiệp.
Chứ không phải là chỉ dừng lại ở những phong trào hay là những mệnh lệnh hành chính.
Thưa quý vị và các bạn, kinh nghiệm quốc tế và thực tiễn ở Việt Nam cho thấy việc chính thức hóa khu vực hộ kinh doanh cá thể.
Bằng cách chuyển sang hoạt động dưới hình thức doanh nghiệp là xu hướng tất yếu phù hợp với trình độ phát triển của Việt Nam.
Cũng như là đáp ứng được yêu cầu hội nhập.
Tuy nhiên, quá trình này không thể được đẩy nhanh bằng các mệnh lệnh hành chính hay là công tác vận động phong trào.
Trong trường hợp này, chỉ những biện pháp tạo ra.
Động lực thực sự để hộ kinh doanh chuyển thành doanh nghiệp mới phát huy được hiệu quả.
Và việc tạo ra một môi trường thuế công bằng giữa doanh nghiệp và hộ kinh doanh là một trong những biện pháp cần được xem xét và áp dụng.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
điều trị email đồng hành cùng doanh nghiệp a gmail com số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba
Chương trình được phát sóng vào lúc 20 h thứ tư hàng tuần, phát lại vào lúc 16 h ngày thứ sáu.
Quý vị và các bạn cũng có thể theo dõi chương trình trên trang web nhândântv.vn hoặc trên kênh YouTube của Truyền hình Nhân dân.